Đội 8 phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội phối hợp với công an huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Đã bắt giữ thành công đối tượng cướp giật tài sản tại khu đô thị Thanh Hà, xã Cự Khê, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Khoảng 12 h 50 phút ngày 30 tháng 5 năm 2021, anh Phạm Văn Khoa, trú tại Hà Mòn, huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum.
Đang dừng xe tại đoạn đường trong khu đô thị Thanh Hà thì bất ngờ có hai đối tượng nam điều khiển xe máy dừng bên cạnh hỏi đường.
Sau đó đối tượng ngồi sau bất ngờ cướp điện thoại của anh Khoa rồi bỏ chạy.
Anh Khoa đuổi theo hai đối tượng thì bị đối tượng ngồi sau dùng dao nhọn đâm một nhát vào phía tay trái.
Sau khi vụ án xảy ra, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội phối hợp với Công an huyện Thanh Oai.
Và các đơn vị nghiệp vụ tiến hành điều tra vụ án, bắt giữ thành công đối tượng gây án là Trần Văn Nam.
Sinh năm 1992, trú tại xã Thọ Xuân, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Đây là đối tượng đã từng có 3 tiền án về tội trộm và cướp giật tài sản.
Qua đấu tranh khai thác, Nam thừa nhận đã gây ra vụ án trên cùng với ba vụ án khác trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội đang củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.